Mở đầu là thông tin đến từ tỉnh Đồng Nai. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với phòng nghiệp vụ Công an huyện Trảng Bom bắt nhóm đối tượng mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 2 kg ma túy cùng với nhiều tang vật có liên quan.
Qua công tác quản lý địa bàn vào cuối tháng 10 năm 2023, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã phát hiện nhóm đối tượng Dương Minh Hoàng, trú tại huyện Trảng Bom, có nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy liên huyện nên đã lập án đấu tranh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phối hợp bắt quả tang Dương Minh Hoàng đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại ấp Quảng Phát, xã Quảng Tiến, huyện Trảng Bom, thu giữ khoảng 2 kg ma túy và nhiều tang vật có liên quan.
Hoàng khai nhận số ma túy trên đi nhận từ Bình Dương theo chỉ đạo của một số đối tượng tên là Nô chưa rõ lai lịch để đi bán cho người nghiện thì bị bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Hoàng, công an phát hiện Gín Lỉ Vòng, 33 tuổi, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, thu giữ nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy đá.
Qua test nhanh, Hoàng và Vòng đều dương tính với chất ma túy.
Tại nhà Hoàng, lực lượng công an cũng đã bắt quả tang Hoàng Văn Vũ đến mua ma túy nên đã mời về làm việc.
Vũ còn khai nhận đang cất giữ giúp đối tượng Nô một khẩu súng.
Khám xét nơi ở của Vũ, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng và 6 viên đạn.
Thưa quý vị, lợi dụng danh nghĩa báo chí trục lợi mỗi tháng hơn 1 tỷ đồng.
Nhóm ba đối tượng gồm Lê Danh Tạo, Hồ Thị Hải và Hồ Kim Cường vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bị can về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Bản thân các đối tượng này là phóng viên, cộng tác viên của một số tờ báo tạp chí.
Qua quá trình hoạt động phát hiện thấy các lái xe đường dài thường mắc các lỗi vi phạm hành chính trong hoạt động giao thông nên Tạo đã yêu cầu các lái xe này chung chi từ 6 đến 8 triệu đồng một tháng một xe để nhận được bảo kê từ Tạo.
Tạo tự giới thiệu với một số nhà xe vận tải hàng hóa đường dài có quen biết với nhiều lực lượng chức năng ở các tỉnh thành trong cả nước.
Cam kết trong quá trình hoạt động vận tải trên tuyến, khi bị kiểm tra.
Chỉ cần giới thiệu là xe của Tạo thì lực lượng chức năng sẽ bỏ qua.
Nếu không, Tạo sẽ trực tiếp gọi điện can thiệp.
Để che giấu hành vi phạm tội, các đối tượng đã thành lập doanh nghiệp, hợp tác xã vận tải, hợp thức hóa số tiền luật mà các lái xe phải đóng hàng tháng là tiền phí vào hợp tác xã, thành lập các nhóm Zalo kín để trao đổi thông tin liên quan.
Với phương thức như trên, mỗi tháng các đối tượng thu lợi bất chính số tiền trên 1 tỷ đồng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hiện nay, việc giải trí sử dụng mạng xã hội chia sẻ thông tin ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên, với đặc tính lan truyền nhanh, mạng xã hội đã trở thành môi trường thuận lợi cho các đối tượng xấu lợi dụng để phát tán tin giả, tin sai sự thật, xúc phạm đến uy tín danh dự của tổ chức cá nhân, gây hoang mang trong dư luận, làm ảnh hưởng tới an ninh trật tự tại địa phương.
Trước diễn biến trên, Công an tỉnh Vĩnh Long đã chủ động đấu tranh với tình trạng này.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai nhiều biện pháp nhằm tăng cường quản lý nội dung thông tin trên mạng xã hội, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức có hành vi phát tán tin giả, tin sai sự thật, vi phạm pháp luật. Đồng thời tăng cường tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật về an ninh mạng, các hành vi bị nghiêm cấm khi tham gia vào môi trường mạng và hướng dẫn người dân về các dấu hiệu để nhận biết tin giả, tin sai sự thật. Nhất.

xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Cháy đến gần 12 giờ, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Tại hiện trường, trên diện tích nhà xưởng rộng khoảng 4.000 m hai với kết cấu tường gạch khung thép mái tôn.
Nhờ chữa cháy kịp thời nên diện tích bị cháy chỉ khoảng 600 m hai.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Trong bối cảnh cả nước liên tiếp xảy ra các vụ cháy nổ gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Phong trào nhà tôi có bình chữa cháy đang được phát động rộng.

Hoàng Văn Ngạn, người dân phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý, đã ý thức được sự nguy hiểm khi cất giữ súng tự chế trong nhà và tự giác giao nộp cho lực lượng công an.
Ông Ngạn rất phấn khởi khi vừa đổi được vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, lại còn nhận được bình chữa cháy của công an trao tặng.
Bản thân tôi cũng đã nhận thức được tất cả mọi gia đình mà để các con, các cháu mà có sử dụng một cái vũ khí như trên.
Thì yêu cầu các gia đình cùng các con cháu giao nộp lại cho công an phường.
Đây là một cái vấn đề rất nguy hại. Nếu mà để xảy ra mà chúng ta không kiểm soát được thì gây đến ảnh hưởng đến tính mạng.
Gây mất trật tự an ninh của xã hội cũng như phường Thanh Tuyền nói riêng.
Thực tế cho thấy tại địa bàn cơ sở vẫn còn một số người dân tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Đặc biệt, hoạt động mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên mạng xã hội ngày càng gia tăng với quy mô tính chất phức tạp, tinh vi, khó phát hiện.
Công an thành phố Phủ Lý.
Tỉnh Hà Nam đã triển khai chương trình đổi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ lấy bình chữa cháy, tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn.
Nắm hộ, nắm người, thực hiện đi từng ngõ, gõ từng nhà, tuyên truyền vận động người dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thực hiện hiệu quả phong trào nhà tôi có bình chữa cháy, cũng như ngăn chặn hiểm họa từ các vũ khí, vật liệu nổ gây ra.
Qua đó thì đã góp cái phần nâng cao cái ý thức của người dân.
Trong cái việc là phòng ngừa đối với cái tội phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ, đồng thời với việc ý thức trong cái việc là phòng cháy chữa cháy trong quần chúng nhân dân.
Trong thời gian tới thì công an thành phố sẽ tiếp tục chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an phường xã để nhân rộng cái mô hình này.
Để mà góp phần vừa trang bị bình chữa cháy phòng chống cháy nổ trong nhân dân.
Và vừa thu được những cái vũ khí vật liệu nổ đang tàng trữ trong nhân dân để góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự chung.
Trên địa bàn thành phố.
Kết quả sau những ngày đầu triển khai, Công an thành phố Phủ Lý đã vận động thu hồi 10 vũ khí quân dụng, vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ các loại.
Đồng thời trao tặng 10 bình chữa cháy cho người dân trên địa bàn.
Từ đó tiếp tục triển khai nhân rộng chương trình đổi vũ khí, vật liệu nổ lấy bình chữa cháy đến 100% các xã phường trên địa bàn thành phố.
Đối với lực lượng công an phường Yên Châu thì đã mở điểm tại công an phường và vận động nhân dân tuyên truyền để đổi vũ khí vật liệu nổ lấy bình chữa cháy.
Để phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn phường Thanh Châu.
Khi người dân đồng tình ủng hộ, tích cực tham gia phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm, tự giác giao nộp, không sử dụng.
Cất giữ trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ chính là góp phần mang lại sự bình yên cho bản thân mình.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thi hành lệnh khám xét chỗ ở, bắt tạm giam bị can Nguyễn Thu Hằng, trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Thời hạn 3 tháng về tội danh lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại phiên xét xử sơ thẩm tranh chấp quyền sử dụng đất và yêu cầu hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hằng cho rằng hội đồng xét xử tuyên xử không đúng nên trong tháng 4 năm nay đã nhiều lần dùng tài khoản Facebook cá nhân.
Nguyễn Thu Hằng phát trực tiếp lên mạng xã hội chửi bới xúc phạm danh dự, hạ nhục nhân phẩm cá nhân thẩm phán chủ tọa phiên tòa.
Ngoài ra, trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 5 năm nay, Hằng đã nhiều lần sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Để đăng tải các video clip tự quay với lời lẽ chửi bới gây mất an ninh trật tự tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường Nam Lý.
Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Đồng Hới, thanh tra thành phố, trực tiếp xúc phạm danh dự nhân phẩm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nam Lý.
Chánh thanh tra thành phố Đồng Hới và một số cán bộ của các cơ quan đơn vị.
Lợi dụng danh nghĩa báo chí trục lợi mỗi tháng hơn 1 tỷ đồng, nhóm ba đối tượng là Lê Danh Tạo, Hồ Thị Hải và Hồ Kim Cường.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bị can về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Bản thân các đối tượng này là phóng viên, cộng tác viên của một số tờ báo, tạp chí.
Quá trình hoạt động phát hiện thấy các lái xe đường dài thường mắc các lỗi vi phạm hành chính trong hoạt động giao thông.
Nên Tạo đã yêu cầu các lái xe này trung chi từ 6 đến 8 triệu đồng một tháng một xe để nhận được bảo kê từ Tạo.
Tạo tự giới thiệu với một số nhà xe vận tải hàng hóa đường dài, có quen biết với nhiều lực lượng chức năng ở các tỉnh thành trong cả nước.
Cam kết trong quá trình hoạt động vận tải trên tuyến, khi bị kiểm tra chỉ cần giới thiệu là xe của Tạo thì lực lượng chức năng sẽ bỏ qua.
Nếu không, Tạo sẽ trực tiếp gọi điện can thiệp.
Để che giấu hành vi phạm tội, các đối tượng thành lập doanh nghiệp, hợp tác xã vận tải, hợp thức hóa số tiền luật mà các lái xe phải đóng hàng tháng là tiền phí vào hợp tác xã.
Thành lập các nhóm gia lô kín để trao đổi thông tin liên quan.
Với phương thức này, mỗi tháng các đối tượng thu lợi bất chính trên 1 tỷ đồng, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Năm bánh heroin là vật chứng công an thành phố Thái Nguyên thu giữ khi bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hồng Sơn.
Nguyễn Hồng Sơn khai nhận vào cuối tháng 9 vừa qua, đối tượng đã đến thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Mua số heroin trên của một nam giới với giá 800 triệu đồng mang về bán kiếm lời với giá 190 triệu đồng một bánh.
Thời điểm bị bắt giữ, đối tượng đang vận chuyển ma túy lên tỉnh Cao Bằng để tiêu thụ.
Sơn từng có một tiền án về hành vi mua bán trái phép chân ma túy, xử phạt 4 năm rưỡi vào năm 2016.
Một nhóm đối tượng có hành vi cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật vừa bị cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Tối ngày 25 tháng 12 năm ngoái, Trần Kiên Cường và nhóm 5 người bạn phát hiện Trương Văn Phương điều khiển xe máy ngang qua.
Nghĩ Phương là người đâm mình hôm trước nên Cường và cả nhóm đã hành hung bắt giữ Phương và chiếm đoạt xe máy của Phương đang đi.
Thông tin liên quan đến vụ cháy xảy ra tại khu bán trú trường phổ thông dân tộc bán trú.
Tiểu học và trung học cơ sở Nà Khoang, xã Mường Và, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La vào ngày 26 tháng 11 khiến một học sinh tử vong.
Ngay sau khi đám cháy xảy ra, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã vào cuộc khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Cụ thể vào khoảng 9 h 30 sáng ngày 26 tháng 11 tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Nà Khoang.
Xã Mường Và, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La xảy ra cháy nhà bán chú, lúc này bên trong có 5 học sinh.
Khi phát hiện cháy, bốn cháu kịp thời đập cửa kính thoát ra ngoài, một cháu không kịp thoát ra ngoài và đã tử vong.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện đã cử lực lượng khẩn trương phối hợp với các đơn vị.
Ủy ban nhân dân xã và người dân tổ chức chữa cháy, đồng thời tổ chức động viên thăm hỏi thân nhân gia đình các nạn nhân trong vụ cháy.
Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Thưa quý vị, cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc tiếp tục đẩy mạnh kiểm tra vi phạm nồng độ cồn.
Quá trình kiểm tra chỉ mất từ 3 đến 4 phút, tuy nhiên vẫn có nhiều trường hợp không chấp hành, thậm chí chống đối, lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Trường hợp lái xe này khi bị cảnh sát giao thông dừng phương tiện, nhất quyết đóng cửa cố thủ trong xe, gọi điện thoại cho người thân.
Khi người thân xuất hiện có ý muốn xin xỏ nhưng đã bị từ chối.
Sau khi vận động, người này mới chịu xuống xe để kiểm tra nồng độ cồn. Và đây là mức mà máy đo ghi nhận được.
Còn với trường hợp này, nhất quyết không chịu thổi vào máy, thậm chí có hành vi khiếm nhã với cảnh sát giao thông.
không được điều khiển phương tiện nhưng vẫn xe phạm
không được điều khiển phương tiện nhưng vẫn xe phạm
Không biết bỏ lại nên là phải chấp nhận phải đi.
Trong thời gian sắp tới thì chuẩn bị đến những cái dịp lễ lớn Noel, Tết Dương lịch cũng như Tết âm lịch.
Thì cũng có rất nhiều những cái cuộc vui liên hoan, hội họp, việc duy trì những cái chốt tuần tra kiểm soát.
Cũng như là kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đối với những trường hợp mà sử dụng nồng độ cồn giao thông là thực sự cần thiết.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 cũng tăng cường các tổ tuần tra.
Kết hợp với các cái chốt từ các cái cung giờ từ sáng khép kín cho đến 12 giờ đêm.
Và có những tổ phụ trách từ 0 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau trên các cung đường được bố trí luân phiên.
Để kiểm soát cũng như là phát hiện xử lý những trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn khi giao thông.
Ngoài xử lý lỗi về nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ tăng cường tuần tra.
Xử lý nghiêm các hành vi gây rối trật tự công cộng, lạng lách, đánh võng của.
Thanh thiếu niên, nhất là vào thời điểm cuối năm như hiện nay, nhằm đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông trên mỗi cung đường và vì bình yên cuộc sống.